Kính chào quý vị và các bạn.
Hồi chiều nay, vị trí áp thấp nhiệt đới ở trên vùng biển phía đông quần đảo Trường Sa.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp.
Trong 24 đến 48 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Nam và suy yếu dần.
Thưa quý vị, nước ta đang trải qua một năm ít bão và áp thấp nhiệt đới.
Rất điển hình của một năm Enino.
Dự báo trong 3 tháng đầu năm sau, trên Biển Đông ít có khả năng xuất hiện bão và áp thấp nhiệt đới.
Khu vực giữa Biển Đông và vùng biển phía Tây của Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía Tây quần đảo Trường Sa có mưa rông rải rác.
Gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động rất mạnh.
Ở Vịnh Bắc Bộ và khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa vài nơi, gió đông bắc mạnh cấp 7, giật cấp 9, biển động rất mạnh.
Chuyển sang đất liền, sang đến ngày mai, các tỉnh thành phía Bắc vẫn duy trì rét đậm diện rộng.
Vùng núi có nơi rét hại, nhưng ban ngày trời chuyển nắng.
Nhiệt độ tăng nhẹ lên ngưỡng là 15 mười 19 độ, riêng Tây Bắc ở ngưỡng là 22 hai mươi 25 độ.
Đến với miền Trung, trong ngày mai, ở các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Khánh Hòa.
Sẽ xuất hiện mưa, mưa vừa, cục bộ có mưa to đến rất to và rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét, sạt lở và ngập úng.
Khu vực Bắc Trung Bộ ít mưa, ngày nắng, trời rét đậm với nhiệt độ cao nhất từ 16 đến 19 độ.
Trong khi đó các tỉnh Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa rào và rông vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất ngày từ 27 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Hà Nội, đêm có mưa nhỏ rải rác, ngày có lúc có mưa nhỏ.
Trưa chiều đôi lúc hửng nắng, trời rét, có nơi rét đậm.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 11 đến 18 độ.